Liên quan đến vụ lật thuyền trên sông Chảy làm 5 người chết và mất tích, đến 10 giờ sáng nay.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn của huyện Simacai, tỉnh Lào Cai đã tìm thấy thi thể của ba nạn nhân cuối cùng trong vụ việc này.
Sau khi xảy ra vụ tai nạn thương tâm trong các ngày 16 và 17 tháng 8.
Các lực lượng cứu hộ cùng với người dân địa phương đã dùng thuyền chạy dọc hai bờ sông chảy để tìm kiếm các nạn nhân.
Nhiều phương tiện như thuyền máy, thiết bị lặn, thiết bị dò tìm, dây móc và lưới chài đã được huy động cho công tác tìm kiếm.
Bộ Công an, Công an tỉnh Lào Cai cũng đã huy động lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đến hiện trường.
Phối hợp với lực lượng chức năng huyện Simacai tìm kiếm các nạn nhân.
Cho đến thời điểm này, công tác tìm kiếm đã hoàn tất, toàn bộ thi thể của 5 nạn nhân đã được tìm thấy.